Sau hơn 5 ngày vào cuộc điều tra, Công an thành phố Đà Nẵng đã truy xét thành công nhóm thanh thiếu niên.
Gồm 3 người chuyên thực hiện hành vi đột nhập vào các xe ô tô trên toàn địa bàn thành phố để trộm cắp tài sản.
Ba đối tượng gồm Lê Quốc Huy chú ở quận Sơn Trà, Nguyễn Thành Đạt và Võ Văn Tùng chú tại quận Thanh Khê.
Do không có tiền tiêu xài cho nên Huy, Đạt và Tùng cùng nhau bàn bạc đi tìm các xe ô tô đỗ bên đường không khóa cửa.
Để mở cửa xe lục lọi tài sản có giá trị rồi chiếm đoạt.
Vào đêm ngày 23 tháng 4, nhóm này điều khiển xe máy đến đường Nguyễn Trung Ngạn.
Phát hiện một xe ô tô bán tải không khóa cửa xe, đột nhập lấy được một dây chuyền vàng giá trị hơn 700 triệu đồng.
Sau khi trộm cắp, cả ba đem sợi dây chuyền đi bán được hơn 400 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam các đối tượng về tội trộm cắp tài sản.